Báo Nhân dân đã tổ chức trọng thể buổi meeting kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2000.
Và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam mùng 2 tháng 9.
Trong dịp này, ba cán bộ đảng viên của Đảng bộ Báo Nhân dân đã được trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.
Đây là dịp để tập thể những người làm báo nhân dân ôn lại truyền thống hào hùng vẻ vang của Đảng, của dân tộc.
Qua đó để mỗi cán bộ đảng viên, phóng viên và nhân viên, đặc biệt là thế hệ trẻ hiện nay trong cơ quan.
Ý thức được rõ hơn về trách nhiệm, nghĩa vụ của mình trước việc thực hiện nhiệm vụ chính trị được Đảng giao phó.
Thắng lợi vĩ đại của cuộc cách mạng tháng 8 năm 1945 đã mở ra một kỷ nguyên mới của dân tộc Việt Nam.
Kỷ nguyên độc lập tự do, bắt đầu một thời đại mới, thời đại Hồ Chí Minh rực rỡ tên vàng.
Thành tựu và những thử thách suốt chặng đường hơn 70 năm qua đã minh chứng những giá trị của một cuộc cách mạng dân tộc dân chủ nhân dân.
Công cuộc đổi mới được Đảng Cộng sản Việt Nam khởi xướng, lãnh đạo từ những thập niên cuối của thế kỷ 20 cho đến nay.
Chính là sự tiếp nối những giá trị lịch sử và những bài học sâu sắc của cuộc cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm.
Dân chủ hóa và hiện đại hóa là nền tảng vững chắc cho sự phát triển và trường tồn của dân tộc Việt Nam trong tương lai.
Cũng tại buổi lễ, Đảng ủy Ban biên tập Báo Nhân dân đã tổ chức trao huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.
Huân chương Lao động, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và bằng khen của Đảng ủy khối các cơ quan trung ương cho một số đồng chí của báo.